Thưa quý vị, liên quan đến vụ 4 nữ tiếp viên hàng không mang hơn 11 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Hiện 4 nữ tiếp viên này đã được trả tự do, nhưng Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là quá trình điều tra khi có dấu hiệu tội phạm.
Hay là các hành vi có dấu hiệu cấu thành tội phạm thì sẽ tiến hành các biện pháp điều tra chứ không phải là kết thúc vụ án.
Thông tin trên được Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó phòng Tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Tại buổi họp báo định kỳ vào chiều ngày hôm nay 23 tháng 3.
Trước đó, ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định trả tự do cho 4 nữ tiếp viên hàng không.
Trong vụ sách ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.